Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt tạm giam và khám xét nơi ở, nơi làm việc của Nguyễn Thái Điển, trú tại phường Hải Châu 1, quận Hải Châu, khởi tố bị can Đào Nguyên Nghị, trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, công ty cổ phần Vựa Miền Trung được thành lập đăng ký vốn điều lệ 8 tỷ đồng, nhưng đến ngày 6 tháng 11 năm 2020 tiếp tục thay đổi nội dung đăng ký kinh doanh và tăng vốn điều lệ lên 200 tỷ đồng.
Tuy nhiên đây là con số ảo, công ty này không có tài sản.
Riêng Điền và Nghị dù không phải là cổ đông, không sở hữu cổ phần tại công ty nhưng lợi dụng tư cách pháp nhân đã lập ra website fumat.vn và app Fumat, đưa ra thông tin gian dối chào mời kêu gọi các nhà đầu tư góp tiền mua cổ phần với lý do tăng vốn điều lệ cho công ty để lên sàn chứng khoán.
Các đối tượng hứa hẹn số cổ phần nhà đầu tư sở hữu sẽ tăng giá trị theo thời gian, khi công ty được niêm yết trên sàn chứng khoán thì có thể thu lợi rất nhiều lần.
Đến thời điểm bị phát hiện, Điền và Nghị đã kêu gọi hơn 500 người tham gia mua cổ phần với số tiền chiếm đoạt hơn 38 tỷ đồng.
Bỏ thuốc ngủ vào rượu nhằm cướp tài sản của nạn nhân, Phan Quốc Huy đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để làm rõ.
Nạn nhân là chị Lưu Thị Thủy, chủ quán cà phê ở xã Xuân Định, huyện Xuân Lộc. Thấy chị Thủy có nhiều vòng vàng nên trong lúc đi mua đồ ăn về nhậu, Huy đã mua thêm hai viên thuốc ngủ. Lợi dụng lúc mọi người không để ý, Huy cho hai viên thuốc ngủ và ly rượu để chị Thủy uống, sau đó dùng kéo cắt 14 vòng đeo tay, một sợi dây chuyền vàng và một điện thoại di động của nạn nhân, tổng trị giá gần 90 triệu đồng.
Gây án xong Huy bỏ trốn nhưng đã bị công an bắt giữ ngay sau đó. Huy có hai tiền án về tội cướp tài sản.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện truy bắt đối tượng liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để phục vụ công tác truy bắt và xử lý vụ án theo quy định của pháp luật, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hồ Chí Minh thông báo truy tìm đối tượng có lai lịch như sau.
Họ và tên Hà Trọng Vũ, sinh ngày 15 tháng 7 năm 1979, quê quán Bến Tre, nơi đăng ký hộ khẩu thường trú số 211 ấp 3, xã Hưng Phong, huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Nơi ở trước khi bỏ trốn số 103 trên A4 Lê Văn Thọ, tổ 34, phường 11, quận Gò Vấp, tp Hồ Chí Minh.
Chứng minh nhân dân số 32094430275, cấp ngày 10 tháng 1 năm 1994, nơi cấp Công an tỉnh Bến Tre.
Hộ chiếu số A153344275 cấp ngày 24 tháng 2 năm 2005.
Ai biết thông tin về đối tượng đề nghị liên hệ với đồng chí Võ Trường Giang, đội 3 Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Địa chỉ 674 đường 3 tháng 2, phường 14, quận 10, tp hcm.
số điện thoại chín trăm ba mươi chín chín mươi ba hai trăm chín mươi chín
Đang vận chuyển thuốc lá lậu trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Huỳnh Nhật Trường Quân đã bị Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với Công an huyện Châu Thành và các lực lượng chức năng bắt quả tang.
Vào khoảng 5 rưỡi sáng nay, lực lượng công an tiến hành dừng phương tiện ô tô 7 chỗ.
Soát 75E 00168 do Quân điều khiển, phát hiện bên trong xe ô tô có chứa 15.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Gồm các nhãn hiệu Z, Hero và Scott.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận vận chuyển số thuốc lá trên từ huyện Đức Huệ, tỉnh Long An xuống tỉnh Sóc Trăng để tiêu thụ.
Thưa quý vị, vài năm gần đây, thuốc lá điện tử xuất hiện ngày càng nhiều trên thị trường.
Với những lời quảng cáo như đây là một giải pháp an toàn thay thế và giúp cai nghiện thuốc lá truyền thống.
Tuy nhiên, theo cảnh báo của Bộ Y tế.
Hiện nay chưa có bất cứ một bằng chứng khoa học nào cho thấy thuốc lá điện tử an toàn hơn thuốc lá điếu truyền thống.
Thậm chí trong nhiều sản phẩm còn có chứa nicotine là chất gây nghiện cao, độc hại, gây ra bệnh tim mạch, hô hấp, tiêu hóa và ung thư.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, môi trường, Công an tỉnh Hà Nam.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hà Nam đã phát hiện một tổng kho cung cấp thuốc lá điện tử với số lượng lớn nhất từ trước đến nay.
Vụ bắt giữ lần này tiếp tục là một lời cảnh báo mạnh mẽ đối với trào lưu sử dụng sản phẩm độc hại này của không ít bạn trẻ hiện nay.
Một sản phẩm thuốc lá điện tử được tẩm hương vị sẵn như thế này đang được giao bán trên thị trường với mức giá từ 200.000 đồng đến 250.000 đồng.
Nhưng theo tài liệu của cơ quan điều tra, khi các đối tượng nhập về để phân phối, có giá gốc chỉ khoảng 30.000 đồng, nghĩa là rẻ hơn gần bằng 1/10 so với giá bán.
Thời điểm cơ quan chức năng ập vào kiểm tra kho hàng nằm.
Trong khu công nghiệp Châu Sơn ở thành phố Phủ Lý, cả chục công nhân của công ty vẫn đang miệt mài gia công, đóng gói các sản phẩm thuốc lá điện tử.
Đại diện công ty không xuất trình được hóa đơn chứng tử hay tài liệu chứng minh nguồn gốc của toàn bộ số hàng trong kho.
Tuy nhiên, thông tin trên nhãn mác cho thấy các sản phẩm này có xuất xứ từ Trung Quốc.
Các đối tượng khi mà liên lạc giữa chủ hàng với người nhận hầu hết dùng các mạng xã hội như là WeChat, như là Zalo để báo các địa điểm.
Tuy nhiên, qua xác minh ban đầu thì cho thấy các địa điểm này không cụ thể tại một vị trí nhất định mà nằm ở các cái khu vực rải rác trên địa bàn cả nước như ở khu vực Bắc Ninh, khu vực Hà Nội, khu vực Hải Dương.
Qua kiểm đếm, lực lượng chức năng thu giữ trên 108.000 sản phẩm cùng 1,2 tấn vỏ hộp thuốc lá điện tử, tem nhãn các loại cùng máy móc phục vụ quá trình gia công đóng gói.
Với số lượng hàng hóa lớn như vậy, đây được coi là vụ vi phạm lớn nhất từ trước đến nay đối với mặt hàng thuốc lá điện tử trên địa bàn cả nước.

qua kiểm đếm lực lượng chức năng thuốc lá điện tử trên địa bàn cả nước
Để giám định thành phần hóa chất. Kết quả phân tích sẽ là căn cứ để cơ quan điều tra đưa ra hướng xử lý đối với vụ vi phạm này.
Sáng nay, thừa ủy quyền của Trung ương Đoàn, đồng chí Hoàng Cẩm Thạch, Phó Bí thư Tỉnh đoàn Hà Tĩnh đã đến nhà trao quyết định truy tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm cho Đại úy Trần Trung Hiếu, cán bộ công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, đã anh dũng hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Trước đó vào khoảng 15 h 45 phút ngày 13 tháng 11, Thượng úy Trần Trung Hiếu, cán bộ công an xã Xuân Hồng đang làm nhiệm vụ tại đền Chợ Củi, phát hiện đối tượng Trần Trọng Gia Bảo trú tại xã Xuân Hồng nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy nên đã áp sát để bắt quả tang thì bất ngờ bị đối tượng Trần Trọng Gia Bảo dùng kéo đâm trọng thương.
Mặc dù được ban giám đốc công an tỉnh Hà Tĩnh, gia đình, đồng đội, các y bác sĩ kịp thời cấp cứu và cứu chữa, nhưng do vết thương quá nặng, đồng chí Trần Trung Hiếu đã hy sinh vào lúc 6 giờ 35 phút ngày 17 tháng 11.
Sự hy sinh anh dũng của Đại úy Trần Trung Hiếu là tấm gương hết mình vì công việc, xả thân vì sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc cho tuổi trẻ cả nước, tuổi trẻ công an nhân dân và tuổi trẻ công an tỉnh Hà Tĩnh học tập và noi theo.
Trong kết luận điều tra vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và Ngân hàng SCB cùng các đơn vị có liên quan, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố 86 bị can.
Theo đó, bị can Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát bị cơ quan cảnh sát điều tra đề nghị truy tố 3 tội danh gồm tham ô tài sản, vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng và đưa hối lộ.
Các bị can còn lại bị truy tố về các tội danh tham mô tài sản, vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Một trong số 82 bị can bị đề nghị truy tố có Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước.
Kết quả điều tra xác định, cựu Cục trưởng Đỗ Thị Nhàn với tư cách là trưởng đoàn thanh tra đã nhận hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ để bao che, bưng bít cho các sai phạm của bà Trương Mỹ Lan và ngân hàng SCB.
Việc báo cáo không trung thực của bị can này khiến Ngân hàng Nhà nước, Chính phủ không có đủ thông tin tài liệu để chỉ đạo xử lý các sai phạm của Ngân hàng SCB, ngăn chặn hành vi phạm tội của bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm xảy ra tại Ngân hàng SCB.
Hành vi làm trái công vụ, trái quy định pháp luật thanh tra của bị can Đỗ Thị Nhàn để giúp đỡ Trương Mỹ Lan, tạo điều kiện cho Vạn Thịnh Phát, ngân hàng SCB thực hiện những hành vi sai phạm nối tiếp sai phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội vừa ra quyết định truy nã đối tượng Lê Quốc Thống, trú tại phường 13 quận 10 tp Hồ Chí Minh về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra, Lê Quốc Thống là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn mua bán nợ GSP.
Cùng đồng bọn đã thành lập 7 công ty để cưỡng đoạt tài sản bằng thủ đoạn đòi nợ thuê, gọi điện đe dọa, chửi bới, cắt ghép hình ảnh đưa lên mạng xã hội để bôi nhọ danh dự nhằm gây sức ép buộc khách hàng phải trả nợ.
Nếu phát hiện đối tượng ở đâu, người dân có thể báo ngay cho phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội theo số điện thoại 0936 86 0000 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất, tổng đài 113 hoặc cung cấp thông tin qua trang Facebook của Công an tp Hà Nội.
Cơ quan công an cũng yêu cầu đối tượng truy nã ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án giết người, tuyên phạt bị cáo Nguyễn Ngọc Ẩn trú tại tỉnh Bình Định bản án 9 năm tù.
Theo cáo trạng vào khoảng 17 h ngày 6 tháng 11 năm 2022, tại phường Nhơn Bình, thành phố Quy Nhơn, ông Nguyễn Thanh Hùng đến nhà của Nguyễn Ngọc Ẩn đòi số tiền 300 triệu đồng và có lời nói xúc phạm nên hai bên đã xảy ra tranh cãi.
Trong lúc xô sát nhau, Ẩn đã dùng dựa chém ba nhát vào đầu, một nhát vào cổ, một nhát vào ngực, một nhát vào cổ tay trái của ông Hùng.
Nhờ có đội mũ bảo hiểm và được người dân can ngăn đưa đi cấp cứu kịp thời nên ông Hùng không chết mà chỉ bị thương tích với tỷ lệ 19.
Liên quan đến vụ nổ khí ga bên trong nhà máy đóng tàu Dung Quất, hiện đã có hai nạn nhân tử vong, 6.
Trường hợp đang được điều trị tại bệnh viện và một người đã xuất viện.
Nạn nhân thứ hai trong vụ nổ ga bên trong nhà máy đóng tàu Dung Quất là thợ lắp ráp trú tại xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi, đã tử vong sau 13 ngày điều trị.
Trước đó vào lúc 13 h 30 phút ngày 3 tháng 11, một vụ nổ khí ga trong công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công nghiệp tàu thủy Dung Quất.
Tại buồng bơm tàu Legend đã khiến 9 nạn nhân bị bỏng.
Thời điểm trên, các công nhân thuộc phân xưởng ống, xưởng thiết bị tàu, nhà máy chế tạo của công ty đang hàn cắt tại tầng đáy của buồng bơm tàu Legend.
Thì xảy ra sự cố cháy tại két chống dưới đáy buồng bơm gây bỏng cho nhóm công nhân.
Nguyên nhân ban đầu dẫn đến sự cố trên là do van đường ống dẫn dầu bị rò rỉ vào trong két trống.
Cùng lúc các công nhân tiến hành công việc sinh lửa, hơi dầu phát sinh trong két ống mở ra trước đó bay lên, bắt gặp tia lửa đã gây cháy nổ.
Các đối tượng nhận thấy người tiêu dùng ưa chuộng các loại pháo hoa được sản xuất bởi nhà máy Z121, do đó các đối tượng đã sản xuất pháo hoa giả mạo nhãn mác của đơn vị này để lưu thông trên thị trường nhằm thu lợi bất chính. Đây là số lượng pháo hoa giả gắn nhãn pháo hoa do nhà máy Z121 sản xuất đã bị lực lượng chức năng phát hiện, thu giữ tại một phòng trọ trên địa bàn thành phố Hà Nội. Kiểm tra tại hiện trường.
Chức năng khẳng định toàn bộ số hàng này là sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ, được các đối tượng in tem nhãn gần giống với sản phẩm pháo hoa của nhà máy Z121 rồi bán ra thị trường. Chỉ có mỗi mấy cái nhãn mác được in của cơ quan Bộ Quốc phòng được phép sản xuất, dán vào là xong.
Nhưng lại thô thiển đến mức là nội dung thì lại còn không đúng.
Chỉ được cái tên mà lại đặt ở trong khu chung cư này thì đây là trường hợp hiểm họa, tôi phải nói là song trùng.
Trước những diễn biến phức tạp của tình trạng lừa đảo.
Ngày càng gia tăng, ảnh hưởng đến quyền của người tiêu dùng.
Từ năm 2022, nhà máy Z121 đã thay đổi công nghệ.
Loại bỏ quy trình sản xuất pháo hoa bằng ống giấy và thay bằng dàn ép bột giấy liền khối.
Đây là công nghệ sản xuất pháo hoa duy nhất tại Việt Nam hiện nay.
Và các đối tượng làm giả không thể sao chép được.
Đồng thời tăng cường các biện pháp chống gian lận thương mại.
Như ứng dụng mã QR biến đổi trên từng sản phẩm.
Với các loại pháo hoa giả đang tràn lan trên thị trường hiện nay thì nhà máy đã gắn mã QR cho từng sản phẩm và người mua dễ dàng sử dụng điện thoại để kiểm tra thông tin về nguồn gốc của sản phẩm này. Chúng tôi tập trung vào mấy cái giải.

Để làm sao mà không làm giả được cái sản phẩm đó.

Được đánh giá hợp quy với các thông số kỹ thuật phù hợp với thông tư 04 2021 của Bộ Công an.
Bên cạnh đó, cái giải pháp thứ hai là trên cái sản phẩm của chúng tôi.
Thì có cái tem chống hàng giả, dán mã QR code biến đổi.
Người mua sản phẩm dễ dàng quét cái mã QR code để nhận diện cái thương hiệu sản phẩm.
Và cái xuất xứ của cái sản phẩm nơi chúng tôi sản xuất.
Cái giải pháp thứ ba là chúng tôi đẩy mạnh cái tuyên truyền.
Tuyên truyền cho người dân nhận biết được về cái sản phẩm.
Thế nào là sản phẩm pháo hoa do chúng tôi sản xuất.
Từ nay đến cuối năm là thời điểm các đối tượng gia tăng hoạt động mua bán.
Tàng trữ các loại pháo hoa nhập lậu, pháo hoa giả.
Việc sử dụng các loại pháo hoa này là vi phạm pháp luật.
Và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn rất cao.
Theo đó, cùng với các biện pháp của lực lượng chức năng.
Phía nhà máy đã chủ động mở rộng quy mô sản xuất.
Đồng thời hạ giá thành sản phẩm.
Điều này sẽ giúp người dân dễ dàng tiếp cận sản phẩm chính hãng.
Và tránh tình trạng tiền mất tật mang khi mua phải pháo hoa nhập lậu, pháo hoa giả. Khuyến cáo người dân ở lĩnh vực này thì báo cáo với các đồng chí là cái việc.
Đầu tiên là phải tìm đến các cái cửa hàng, các cái địa chỉ và các cái cửa hàng cũng như các cái đại lý hệ thống phân phối sản phẩm pháo hoa của chúng tôi trên toàn quốc. Và một cái vấn đề nữa đó là trong cái phần mềm quản lý bán hàng tại các cửa hàng chúng tôi thì khi người mua hàng đến mua sản phẩm của chúng tôi thì phải khai báo thông tin.
Bao gồm là họ tên, địa chỉ này, rồi thì là mục đích sử dụng cái sản phẩm đó.
Và số lượng sản phẩm.
Và sau khi mua hàng thì chúng tôi sẽ cấp cho một phiếu bán hàng.
Do chúng tôi xuất ra.
Và cái đó là cái chứng từ để mà người dân trong quá trình sử dụng.
Được đưa ra để mà khi có cơ quan pháp lý để người ta chứng nhận.
Đây là cái sản phẩm phù hợp với quy định của pháp luật trong quá trình sử dụng.
Pháo hoa nhập lậu, pháo hoa giả đã gây ra rất nhiều hệ lụy.
Do đó người dân cần tỉnh táo và cảnh giác trước những phương thức.
Thủ đoạn tinh vi của tội phạm.